Hôm nay mùng 9 tháng 8, bước sang ngày thứ hai của phiên tòa xét xử vụ án sai phạm đất đai ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Bị cáo Lê Đình Thuần, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm được xác định phạm tội nhiều lần.
Viện kiểm sát đề nghị mức án từ 48 đến 60 tháng tù.
Trong sáng nay, chủ tọa quyết định dừng phần xét hỏi và chuyển sang phần tranh luận.
Mở đầu phần tranh luận, Viện Kiểm sát công bố bản luận tội.
Bản luận tội của công tố viên cho hay, qua phần thẩm vấn công khai tại phiên tòa.
Đa số các bị cáo nhận tội, một số bị cáo chỉ nhận một phần sai phạm.
Nhưng viện kiểm sát đủ căn cứ kết luận hành vi của các bị cáo.
Theo đó, từ năm 2002 đến năm 2013, do buông lỏng công tác quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực đất đai tại địa bàn xã Đồng Tâm, các bị cáo là cựu lãnh đạo xã.
Vì động cơ vụ lợi đã thực hiện việc cấp và giao đất trái thẩm quyền.
Hợp thức đất lấn chiếm cho một số hộ dân trái quy định.
Công tố viên cho rằng lỗi của các bị cáo là thực hiện hành vi cố ý.
Gây hậu quả nghiêm trọng nên cần thiết phải xử lý nghiêm.
Bốn bị cáo là cựu cán bộ cấp huyện, trong đó có phòng tài nguyên và môi trường.
Không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Dẫn đến những sai phạm trong quá trình quản lý đất đai gây bức xúc cho nhân dân.
Các bị cáo này đã ký xác nhận đất cho các hộ trái pháp luật.
Nên cần thiết phải có hình phạt tù nghiêm khắc.
Cơ quan công tố cũng cho rằng các bị cáo không có tình tiết tăng nặng.
Căn cứ vào các tình tiết giảm nhẹ, Viện kiểm sát đề nghị mức án cho các bị cáo.
Cao nhất là 60 tháng tù, thấp nhất là 30 tháng tù treo.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật thông tin phiên tòa trong các bản tin tiếp theo.